Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định, người nào cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 11 đến 30% hoặc dưới 11%, nhưng nạn nhân đang mang thai hoặc đối tượng có hành vi côn đồ thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm. Phạm tội hai lần trở lên có thể bị phạt tù từ 2 đến 6 năm. Nếu thương tích của người vợ từ 61% trở lên, người chồng có thể bị phạt tù từ 5 đến 10 năm. Ngoài ra, nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, người chồng có thể bị xử lý hình sự về tội ngược đãi ông bà, cha mẹ, vợ chồng. Theo Điều 185 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi, người nào ngược đãi ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con, cháu gây hậu quả nghiêm trọng hoặc đã bị xử phạt hành chính về hành vi này mà còn vi phạm thì bị phạt cảnh cáo, cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 3 năm, luật sư Thanh Hà nhấn mạnh. Cũng theo dõi vụ việc trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng, theo thông tin ban đầu của vụ việc, có căn cứ để khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người đàn ông đối xử dã man với vợ. Đây là sự việc trong gia đình có dấu hiệu vi phạm pháp luật. Theo quy định của Luật Hôn nhân và Gia đình, việc giải quyết mâu thuẫn bằng vũ lực là hành vi vi phạm pháp luật, hành vi có dấu hiệu tội phạm hoặc cố ý gây thương tích. Nếu kết quả điều tra cho thấy người đàn ông đã có hành vi đối xử tàn ác với người lệ thuộc vào mình, có thể bị xử lý theo Điều 140 Bộ Luật Hình sự. Còn kết quả xác minh cho thấy người đàn ông dùng vũ lực dẫn đến thương tích cho vợ và khi giám định có tỷ lệ thương tích thì có thể khởi tố về tội cố ý gây thương tích. Khi có lời khai của Luân về nguyên nhân dẫn đến sự việc, đồng thời làm rõ các vết thương trên người chị Bùi Thị Tuyết Giao là do người chồng gây ra. Nếu kết quả giám định thương tích sẽ bị khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người chồng này về tội cố ý gây thương tích, theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015. Theo quy định của pháp luật, một số tội danh xâm phạm sức khỏe, danh dự nhân phẩm của người khác ở mức độ ít nghiêm trọng thì sẽ bị khởi tố theo yêu cầu của người bị hại. Theo đó, với tội làm nhục